Thưa quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 24 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều nay thảo luận và cho ý kiến về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhiều ý kiến đánh giá cao chất lượng dự án luật, khẳng định dự thảo luật đảm bảo tính khả thi và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến nhấn mạnh sau khi tiếp thu các ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Cơ quan soạn thảo đã rà soát và xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ với nhiều điểm mới, cụ thể và rõ ràng hơn, đảm bảo tính khả thi và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh việc ban hành luật là cần thiết, hồ sơ dự án luật đã đủ điều kiện trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục rà soát, bổ sung một số báo cáo đánh giá tác động, hoàn thiện dự án luật.
cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp để xây dự án luật

Các em được trực tiếp tham quan các công trình kiến trúc lịch sử nổi tiếng như Điện Kremlin Moscow, Bảo tàng Quốc gia Hermitage, Cung điện Yusapovich và rất nhiều địa điểm khác.
Các em cũng trực tiếp tới thăm Trung đoàn Cảnh sát tác chiến số 1, Cục Nội vụ phụ trách Moscow.
Hành trình này giúp các em hiểu rõ hơn về con người, đất nước Nga vĩ đại.

Thêm nhiều hơn về đất nước Nga cùng lịch sử hào hùng của nước Nga. Đối với em thì đây có lẽ là một chuyến đi rất là đặc biệt và mang cho em rất là nhiều bài học bổ ích cả về kiến thức lẫn về xã hội. Thì em cũng muốn gửi lời cảm ơn tới bác Bộ trưởng Tô Lâm cùng các cơ quan ban ngành liên quan đã có sự quan tâm đặc biệt tới chúng em cũng như là gia đình thân nhân của thương binh liệt sĩ ạ.
Trở về Việt Nam sau 2 tuần, các bạn nhỏ không chỉ đầy ắp những kỷ niệm đẹp của một kỳ nghỉ hè tại đất nước xa xôi.
Mà hơn thế, nước Nga đã mang tới cho các em những người bạn mới và một ngôn ngữ mới.
Chuyến đi Nga lần này đối với em là một chuyến đi rất là ý nghĩa vì em đã trải nghiệm được rất nhiều thứ.
Cảm nhận được rất nhiều những điều mà mình chưa từng trải qua.
Em biết thêm được rất nhiều kiến thức về đất nước Nga xinh đẹp và lịch sử hào hùng của họ, cũng như con người của đất nước Nga.
Họ rất là tuyệt vời.
Nhiều người bạn Nga họ rất là hòa đồng, thân thiện.
Và em cảm nhận được họ rất là yêu quý con người Việt Nam.
Em vẫn nhắn tin với họ qua mạng xã hội và phải dùng đến Google Dịch để giao tiếp với họ.
Và họ cũng có nói rằng họ rất muốn đến Việt Nam.
Vọng là một vài năm nữa họ có điều kiện họ sẽ đến để gặp lại bọn em.
Và em cũng rất mong chờ họ quay lại.
Thực sự thì rất là bất ngờ.
Thì là các con đang suy nghĩ rằng là hè này mình không có bố.
Thì thường thường các con sẽ có một câu hỏi là hè này mình sẽ đi đâu thế bố, bây giờ bố không còn.
Thế thì các con sẽ tự có câu trả lời và không đặt câu hỏi nữa.
Nhưng mà lần này các con lại được đi chơi rất là xa.
Được đi tham.
Quan nghỉ dưỡng tận đất nước Nga xa xôi và xinh đẹp.
Thế thì các con rất là vui.
Gia đình cũng rất là phấn khởi, vui.
Vì là con khi không có bố đồng hành bên cạnh nhưng đã có sự đồng hành rất lớn từ các bác lãnh đạo Bộ Công an.
Từ khi các con còn đang chưa kết thúc năm học, các bác đã xây dựng set up chương trình.
Để cho các con có một kỳ nghỉ hè ý nghĩa và có nhiều cái kỷ niệm đẹp.
Khi mà không có sự quan tâm.
Không có sự đồng hành hàng ngày của bố.
Những bữa cơm mãi thiếu vắng người thân.
Sẽ chẳng có bố để dạy học hay cùng em tới trường.
Những thiệt thòi này chẳng gì có thể bù đắp.
Thế nhưng, mong các em sẽ luôn vững tin, mạnh mẽ.
Bởi phía sau vẫn luôn có hàng nghìn người cha người mẹ là đồng đội của bố.
Mọi người sẽ đồng hành, yêu thương, chăm sóc các em. Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, trong hai ngày 12 và 13 tháng 7 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 30. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra.